Các hình thế gây mưa tại khu vực Bắc Bộ vẫn còn tiếp diễn.
Do đó những cơn mưa được dự báo sẽ còn tiếp tục duy trì.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Thời gian mưa có thể xuất hiện bất chợt trong ngày.
Do vậy khi tham gia lưu thông ngoài trời.
Quý vị nên mang theo mình những vật dụng che mưa tiện ích để bảo vệ sức khỏe.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trong ngày tại các tỉnh Bắc Bộ vẫn khá mát mẻ.
Cao nhất ở trong ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Ở Trung Bộ, giải hội tụ nhiệt đới hoạt động mạnh dần.
Và nâng trục dần lên phía bắc gây mưa rông rải rác lúc chiều tối.
Thậm chí có nơi xảy ra mưa với lượng khá.
Nên nền nhiệt tại Trung Bộ giảm đáng kể.
Cao nhất ngày mai tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ở trong ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Còn các tỉnh Đà Nẵng đến Bình Thuận từ 32 đến 34.
Gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Tiếp tục là hình thế chi phối thời tiết tại các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do đó mưa rào và rông sẽ vẫn liên tục xuất hiện lúc chiều tối trên cả hai khu vực.
Còn ban ngày vẫn có nắng gián đoạn nên nền nhiệt chưa có nhiều biến đổi.
Tại Tây Nguyên từ 20 đến 31 độ, khu vực Nam Bộ từ 24 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Và gió giật mạnh, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại quần đảo Hoàng Sa có gió đông nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam cấp 5, giật cấp 7, cấp 8, biển động, nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Ngày nắng gián đoạn, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 30.